Đón nhận đợt triều cường mới, chiều tối qua 28 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều tuyến đường thuộc các quận 7, quận 2, huyện Nhà Bè.
Tiếp tục ngập sâu trong nước, ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân.
Ghi nhận tại nhiều tuyến đường như Lê Văn Lương, Trần Não, Trần Xuân Soạn, Hồ Ngọc Lãm, từ 16 giờ trở đi, nước ngập sâu tới nửa bánh xe.
Khiến các phương tiện di chuyển khó khăn. Nhiều nơi người dân phải tìm đủ cách để ngăn nước không tràn vào nhà.
Theo thông báo của Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, đợt triều cường xuất hiện vào ngày 28 và 29 tháng 10.
Thời điểm từ 4 giờ đến 7 giờ và 16 giờ đến 18 giờ mỗi ngày. Đỉnh triều đạt từ 1,7 m đến 1,75 m.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tp Hcm đã gửi công văn khẩn cấp đề nghị các quận huyện 7, 8, 12, Thủ Đức, Bình Thạnh.
Gò Vấp, Bình Tân, Nhà Bè, Củ Chi, Bình Chánh và Hóc Môn, đặc biệt chú ý ứng phó triều cường.
Trước đó, đợt triều cường cuối tháng 9 vừa qua đã khiến một đoạn bờ bao trên đường Bến Mễ Cốc, quận 8 bị vỡ gây ngập nhiều nhà dân.